Tối qua ngày 24 tháng 11, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Horasis 2019 đã họp phiên toàn thể đầu tiên với chủ đề Châu Á trong quá trình chuyển đổi.
Phiên họp có sự góp mặt của hàng trăm doanh nhân quốc tế và các chuyên gia kinh tế.
Nền kinh tế châu Á đóng góp 27% GDP toàn thế giới, khu vực này cũng chiếm 40% tổng tiêu thụ hàng hóa toàn cầu.
Với sự năng động của khu vực kinh tế châu Á tiếp tục thể hiện trong năm 2019, với tỷ lệ tăng trưởng ước tính 5,4%, cao hơn bất kỳ khu vực kinh tế nào khác.
Chúng ta thực sự đang là một động cơ mạnh mẽ có sức tác động toàn cầu. Sự phát triển này đang thay đổi bất chấp vị thế của các quốc gia dẫn đầu trên thế giới.
Và nó làm thay đổi cả mối quan hệ của khu vực này với các khu vực khác, đói nghèo giảm xuống và chúng ta trở thành khu vực có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất trên.
cùng với đó các nền kinh tế châu á đã tăng trưởng nhanh nhất trên thế giới
Các nền kinh tế đang trỗi dậy ở châu Á cũng phải đối diện với một loạt các vấn đề như biến đổi khí hậu, tốc độ phát triển không đồng đều và một số vấn đề khác.
Trong đó nổi bật là yêu cầu thay đổi để thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Sẽ có các vấn đề về trí tuệ nhân tạo, công nghệ 5G, số hóa, v.v.
Các quốc gia châu Á thực sự cần cải tiến chính sách giáo dục để có thể giúp cho đội ngũ lao động có thể sẵn sàng.
Bạn không thể đứng ở công nghệ thế hệ 4 trông đợi xuất hiện công nghệ thế hệ 5 khi.
Mà giáo dục của các bạn chỉ đạt ở thế hệ 2.
Thay đổi là tất yếu để phát triển.
Đó là ý kiến nhận được sự đồng thuận của hầu như mọi chuyên gia, doanh nhân tham dự phiên thảo luận này.
Cùng với đó, các diễn giả, khách mời thảo luận về hàng loạt khía cạnh liên quan, từ hệ thống chính sách của khu vực công tới sự thích ứng của các doanh nghiệp nhằm bắt kịp sự thay đổi mạnh mẽ đang diễn ra tại châu Á.